Trong chuyến công tác tại tỉnh Nghệ An, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 4.
Cùng dự buổi làm việc có Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng lãnh đạo các cơ quan bộ, ban ngành và lãnh đạo chính quyền tỉnh Nghệ An.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao.
Biểu dương lực lượng vũ trang quân khu 4 thường xuyên phối hợp với cấp ủy, chính quyền địa phương, tập trung lãnh đạo.
Chỉ đạo, xây dựng nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân, xây dựng khu vực phòng thủ ngày càng vững chắc.
Lực lượng vũ trang quân khu được xây dựng tinh gọn mạnh, chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu không ngừng được nâng lên.
Các đơn vị của quân khu duy trì nghiêm chế độ trực sẵn sàng chiến đấu, cứu hộ cứu nạn, phối hợp với các lực lượng theo dõi.
Nắm chắc tình hình, xử lý kịp thời có hiệu quả các tình huống xảy ra, giữ vững ổn định chính trị, an toàn địa bàn.
Nổi bật là hiệu quả trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19, nhiệm vụ phòng chống khắc phục hậu quả thiên tai, tìm kiếm cứu nạn.
Luôn được xác định là nhiệm vụ chiến đấu giữa thời bình, sẵn sàng xả thân vì dân trong mọi hoàn cảnh.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định sự hy sinh của 13 đồng chí tại Thủy điện Rào Trăng Ba và 22 đồng chí đoàn kinh tế quốc phòng.
Trong thời gian vừa qua là đau thương mất mát vô cùng to lớn, không gì bù đắp nổi, là tổn thất nặng nề của Đảng, Nhà nước, quân đội và quân khu 4, nhân dân và gia đình.
Đồng chí đề nghị Bộ Tư lệnh Quân khu tiếp tục chỉ đạo các đơn vị, địa phương chăm lo tốt nhất chế độ chính sách cho thân nhân các liệt sĩ.
Trong thời gian tới, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 tăng cường nắm, đánh giá và dự báo các tình huống phức tạp.
Để có biện pháp ứng phó và ngăn chặn từ xa.
Tiếp tục xây dựng lực lượng vũ trang quân khu vững mạnh toàn diện theo phương châm tinh, gọn, mạnh, cơ động nhanh, sẵn sàng chiến đấu cao.
Triển khai thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng và xây dựng lực lượng dân quân tự vệ, dự bị động viên vững mạnh rộng khắp.
Đồng chí Chủ tịch Quốc hội yêu cầu lực lượng vũ trang quân khu phải thực hiện tốt chức năng đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất trong thời kỳ mới.
Làm tốt công tác dân vận, chính sách, đền ơn đáp nghĩa, xóa đói giảm nghèo, nâng cao hiệu quả công tác đối ngoại quốc phòng với nước bạn Lào.
Thường xuyên chăm lo xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh, nhất là thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.